Trong ngày hôm nay thứ hai đầu tuần thì tình hình thời tiết có gì đáng lưu ý không anh Trung Kiên?
Dạ vâng, thưa chị Hiền Minh và thưa toàn thể quý vị khán giả.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì Bắc Bộ và Trung Bộ.
Thời tiết tiếp tục lạnh và rét.
Nên quý vị hãy chú ý mặc ấm trước khi ra đường.
Ở Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Và Nam Bộ thì có thể có mưa giông.
Cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Vâng, hiện tượng rông lốc sét gió giật mạnh thì tiềm ẩn.
Nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng tài sản của người dân.
Do đó khi có các thông tin cảnh báo về mưa rông.
Thì quý vị cần tránh trú ở những nơi an toàn.
Tại các công trình xây dựng kiên cố.
Bên cạnh đó thì quý vị cũng lưu ý.
Theo dõi chặt chẽ cảnh báo trên các phương tiện truyền thông.
Để có biện pháp đề phòng thiệt hại do rông lốc gây ra.